Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp bà Wendy Matthews, Đại sứ New Zealand tại Việt Nam.
Đánh giá cao các chương trình đào tạo tiếng Anh của chính phủ New Zealand đã dành cho các đại biểu Quốc hội Việt Nam thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn thời gian tới, đại sứ tiếp tục phát huy và thúc đẩy hình thức hợp tác này.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng rằng với những thành tiệu đạt được trong hơn 40 năm quan hệ ngoại giao.
Và quyết tâm chính trị của lãnh đạo cấp cao, quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam New Zealand.
Sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ và sâu sắc hơn nữa, hướng tới đối tác chiến lược trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội mong rằng New Zealand tiếp tục hợp tác, hỗ trợ Việt Nam phát triển bền vững.
Nhất là ở các vùng sâu, vùng xa nhiều khó khăn, tập trung vào bình đẳng giới, phụ nữ trẻ em thiệt thòi, chống biến đổi khí hậu.
Về phần mình, đại sứ Wendy Matthew cho biết New Zealand luôn sẵn lòng chia sẻ kinh nghiệm của mình.
Trong các lĩnh vực để giúp Việt Nam phát triển hơn.
Liên quan đến vấn đề biến đổi khí hậu, New Zealand sẽ tiếp tục có chương trình viện trợ phát triển đối với Việt Nam.
Tập trung vào nông nghiệp, giáo dục và những rủi ro thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hy vọng sẽ góp phần giúp Việt Nam giải quyết vấn đề này.